Bình Định là địa phương có thế mạnh về du lịch. Phụ nữ Bình Định tham gia vào các hoạt động liên quan đến du lịch khá lớn.
Tuy nhiên, do thiếu kỹ năng và kiến thức, nhiều chị em phụ nữ vẫn chưa phát huy được vai trò của mình trong lĩnh vực du lịch.
Trước thực tế này, Sở Du lịch phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Bình Định đã triển khai và nhân rộng mô hình.
Gia đình hội viên phụ nữ phát triển du lịch bền vững.
Bình Định là địa phương có tiềm năng lớn để phát triển kinh tế du lịch.
Thời gian qua, mô hình hộ gia đình làm du lịch do phụ nữ làm chủ đã góp phần đa dạng hóa các sản phẩm du lịch của địa phương.
Với sự khéo léo cần cù của người phụ nữ miền biển, các chị đã biết cách nâng giá trị những sản phẩm riêng có của vùng quê mình để phát triển du lịch.
Tuy nhiên mô hình này vẫn còn ít.
Trước thực tế này, Sở Du lịch phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh tổ chức hội nghị triển khai và nhân rộng mô hình gia đình hội viên phụ nữ làm du lịch thông qua nhiều hình thức khác nhau.
Với cái điều kiện mà phụ nữ Phù Mỹ là 19 xã thị trấn, trên 40.000 hội viên phụ nữ, đa dạng về ngành nghề thì tôi cho rằng đây là một trong những cái mô hình mà để phụ nữ áp dụng rất là tốt.
Với cái điều kiện tiềm năng cũng như là cái điều kiện tự nhiên của phụ nữ Phú Mỹ hiện nay á, là có nhiều cái điểm di tích mà cũng cần phải được khai thác.
Mục tiêu của chương trình là hướng tới nâng cao nhận thức cho chị em phụ nữ.

Đồng thời góp phần đa dạng hóa các sản phẩm du lịch theo hướng bền vững, gìn giữ và khai thác tối đa.
Hiệu quả các giá trị độc đáo, bản sắc văn hóa, thiên nhiên của du lịch Bình Định.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ chỉ đạo các cấp hội phụ nữ là tiếp tục tuyên truyền vận động hội viên phụ nữ tham gia phát triển du lịch cộng đồng.
Rà soát những cái sản phẩm đặc sản của địa phương để mà giới thiệu, trưng bày cho cái khách du lịch địa phương.
Phụ nữ Bình Định đã góp phần tạo nên những sản phẩm gắn với tên đất, tên người.
Điều này không chỉ giải quyết bài toán thu nhập, cải thiện cuộc sống gia đình.
Mà còn góp phần thúc đẩy ngành du lịch của tỉnh Bình Định phát triển bền vững.